Cá nhân đăng ký đóng góp 147 cây xanh các loại, bao gồm bàng Đài Loan, vú sữa, giáng hương, trị giá trên 1,5 tỷ đồng. Năm 2017, Ủy ban nhân dân huyện xác định việc tổ chức lễ phát động trồng cây đầu xuân Tết Đinh Dậu năm 2017 phải đảm bảo thiết thực, hiệu quả, trở thành phong trào sâu rộng, rộng khắp, huy động được sự ủng hộ của các tầng lớp nhân dân để tham gia trồng cây, bảo vệ môi trường sinh thái gắn với phát.
Thành quả lớn nhất của dịp Tết trồng cây xuân Đinh Dậu này có lẽ là việc hoàn thiện trồng cây xanh tại Trung tâm Văn hóa Thể thao và cây xanh của huyện tại thị trấn Chúc Sơn, với các loại cây trồng như xoài, vú sữa, lộc vừng.
Những cây trồng này sau khi phát triển sẽ tạo nên cụm cảnh quan môi trường xanh cho người dân sinh sống tại thị trấn Chúc Sơn và cũng là tiền đề để xây dựng thêm những công viên cây xanh, cụm cảnh quan khác trong huyện trong tương lai.